Manh động và táo tợn bất kể là ban ngày giữa chỗ đông người qua lại.
Hai đối tượng là Trần Hữu Hiệp và Phạm Văn Quân vẫn ngang nhiên thực hiện hành vi cướp tài sản.
Và ngay sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã ngay lập tức vào cuộc truy tìm hung thủ và bắt giữ hai đối tượng gây án.
Trần Hữu Hiệp và Phạm Văn Quân đều đã có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Tuy nhiên, sau khi ra tù, đôi bạn vẫn không tu trí làm ăn mà rủ nhau tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận vì không có tiền tiêu xài nên đã rủ nhau đi cướp tài sản.
Bản thân Hiệp còn là người nghiện ma túy. Vì thiếu tiền chi tiêu cá nhân nên em đã rủ anh Hiệp đi cướp giật tài sản. Trong vai trò cướp giật tài sản, em là người ngồi sau giật ví ạ. Thì em rủ anh Hiệp đi ra đường thì có đội mũ bảo hiểm, đeo khẩu trang. Bọn em chọn phụ nữ vì phụ nữ không hay cảnh giác. Em vào nhà Quân chơi mà do thiếu tiền chi tiêu cá nhân nên Quân rủ em đi cướp giật. Vai.
Chị Nguyễn Thị Cẩm Ngọc sinh năm 1978, trú tại phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, là bị hại của hai đối tượng trong vụ việc lần này.
Cũng chỉ vì chủ quan mà đã tạo cơ hội cho hai đối tượng thực hiện được hành vi.
Hạ Long là thành phố du lịch.
Thời gian qua, các lực lượng chức năng, đặc biệt là đội cảnh sát hình sự công an thành phố luôn chủ động trong công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm liên quan đến cướp, cướp giật tài sản.
Vì vậy, ngay sau khi nhận được tin báo, các trinh sát hình sự đã nhanh chóng vào cuộc, xác minh bắt giữ các đối tượng liên quan.
Tạo được lòng tin, sự ủng hộ của quần chúng nhân dân.
Lúc đấy thì tôi rất là hoảng sợ, tôi có hét lên kêu cướp, nhưng mà hai đối tượng thì vẫn bỏ chạy. Qua đây.
Tôi cũng cho mọi người là thấy một cái bài học là phải cảnh giác.
Và tôi cũng xin là cảm ơn các lực lượng công an đã rất là giỏi để tìm, nhanh chóng để tìm được, trả lại cái đồ đã mất cho tôi.
Qua cái việc đấu tranh chuyên án thì chúng tôi xác định là lực lượng công an cơ sở phải lưu ý sâu sắc đến cái số đối tượng mà đã có tiền án tiền sự.
Và những cái đối tượng mà nó có hai cái mũ về nghiệp vụ là vừa hình sự và vừa ma túy.
Cũng thấy là người dân trên địa bàn chúng tôi thì cũng rất là còn mất cảnh giác, chủ quan trong cái việc là quản lý rồi trông giữ tài sản.
Thế thì với cái chức năng nhiệm vụ chúng tôi thì cũng khuyến cáo người dân là luôn luôn cảnh giác đối với lại các cái đối tượng lạ mặt trên đường.
Có thể là xâm hại đến cái tài sản cũng như là cái sức khỏe của người dân trên địa bàn.
cũng thấy là người dân trên địa bàn chúng tôi thì cũng rất là còn mất cảnh giác chủ quan trong cái việc là quản lý rồi trông giữ tài sản